Ngày hôm nay, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cho biết thông tin đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Về việc 12 tài xế xe ôm công nghệ giao hàng dương tính với SARS-CoV-2 là không chính xác.
Công an quận 7 đang phối hợp với các đơn vị chức năng truy tìm người đăng thông tin không đúng sự thật này.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một đoạn thông tin đăng tải trên Facebook rằng.
Công an quận 7 phát hiện 12 tài xế xe ôm công nghệ giao hàng dương tính với SARS-CoV-2.
Đoạn thông tin trên được chia sẻ nhanh khiến nhiều người bất an.
Công an quận 7 cho hay trong hai ngày 23 và 24 tháng 7, lực lượng y tế phối hợp với công an quận.
Kiểm tra hơn 1.000 tài xế xe ôm công nghệ giao hàng và người dân lưu thông qua các chốt kiểm dịch trên địa bàn quận.
Phát hiện 18 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 3 tài xế xe ôm công nghệ.
Những trường hợp dương tính đã được đưa đi cách ly, các vị trí mà người này có mặt đều được khử khuẩn.
Đoạn thông tin đăng tải trên mạng xã hội là không đúng sự thật.
Lại thêm một trường hợp vượt chốt kiểm tra y tế phòng chống dịch covid.
Vụ việc xảy ra tại cửa ngõ ra vào tỉnh Cà Mau trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Tắc Vân.
Thành phố Cà Mau vào trưa ngày hôm nay.
Đối tượng là Hứa Như Đăng, sinh năm 1979.
Vào trưa ngày 25 tháng 7, Đăng điều khiển xe từ hướng Bạc Liêu về Cà Mau.
Khi phát hiện Đăng, lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra y tế.
Nhưng đối tượng vẫn tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã đuổi theo, chặn được người và phương tiện.
Trong lúc làm nhiệm vụ, nhiều lần Đăng hù dọa là nghiện ma túy và đang nhiễm HIV giai đoạn cuối.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phối hợp cùng đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra y tế.
Và đưa Đăng đi cách ly tập trung 14 ngày.
Ngày 24 tháng 7, Sở Tư pháp Hà Nội đã công bố mức xử phạt.
Đối với 16 hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó mức phạt tiền cao nhất là 200 triệu đồng.
Và có thể bị xử lý hình sự với mức phạt tù tối đa 20 năm.
Các mức xử phạt như sau.
Không đeo khẩu trang nơi công cộng, phạt tiền tối đa 3 triệu đồng.
Vứt khẩu trang đã sử dụng không đúng nơi quy định, phạt tiền tối đa 2 triệu đồng.
Che giấu, không khai báo tình trạng bệnh, phạt tiền tối đa 20 triệu đồng.
Không thực hiện xét nghiệm theo yêu cầu, phạt tiền tối đa 3 triệu đồng.
Không tạm đình chỉ hoạt động cơ sở dịch vụ ăn uống, phạt tiền tối đa 40 triệu đồng.
Không thực hiện hạn chế tập trung đông người, phạt tiền tối đa 40 triệu đồng.
Người không thực hiện quyết định kiểm tra, giám sát, xử lý y tế bị phạt tiền tối đa 30 triệu đồng.
Tám, trốn khỏi nơi cách ly, không tuân thủ quy định về cách ly có thể bị phạt tiền tối đa 20 triệu đồng.
Hoặc bị xử lý theo điều 240 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Trốn khỏi nơi cách ly và gây thiệt hại từ 100 triệu đồng trở lên.
Thì bị xử lý theo điều 295 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Không khai báo y tế, khai báo không đầy đủ hoặc gian dối, lây truyền dịch bệnh.
Bị xử lý theo điều 240 Bộ luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 12 năm.
Và có thể bị phạt tiền tối đa 100 triệu đồng.
Đưa lên mạng máy tính, mạng viễn thông thông tin giả mạo, sai sự thật về tình hình dịch bệnh.
Bị phạt tiền tối đa 15 triệu đồng hoặc bị xử lý theo điều 288 Bộ luật hình sự năm 2015.
Người có hành vi dùng vũ lực, đe dọa, cản trở người thi hành công vụ.
Bị xử lý theo điều 330 Bộ luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 7 năm.
Chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ thực hiện hoạt động khi đã có quyết định tạm đình chỉ.
Bị xử lý theo điều 295 Bộ luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 12 năm.
Và còn có thể bị phạt tiền tối đa 50 triệu đồng.
Người có hành vi lợi dụng sự khan hiếm, tạo sự khan hiếm giả nhằm thu lợi bất chính.
Bị xử lý về tội đầu cơ theo quy định tại Điều 196 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Mức phạt tù tối đa 15 năm và có thể bị phạt tiền tối đa 200 triệu đồng.
Lợi dụng dịch bệnh đưa thông tin không đúng sự thật về công dụng của thuốc.
Vật tư y tế nhằm chiếm đoạt tài sản, bị xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015. 16.
Người có trách nhiệm trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín nhưng triển khai không kịp thời.
Gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử lý về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Mức phạt tù tối đa 12 năm và còn bị cấm đảm nhiệm chức vụ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, hiện nay nhiều bệnh viện trên cả nước.
Đang phải đối mặt với tình trạng thiếu máu trầm trọng.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng, điểm thu gom cung ứng máu cho tất cả cơ sở y tế trên địa bàn.
Các quy trình đảm bảo an toàn được siết chặt cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân yên tâm đi hiến máu, phục vụ cho việc chữa trị và cấp cứu người bệnh.
Cổng vào khu vực hiến máu bệnh viện Đà Nẵng. Tất cả các tình nguyện viên khi đến hiến máu.
Được yêu cầu bỏ khẩu trang cũ, thay khẩu trang mới, loại khẩu trang N95.
Và đeo tấm che giọt bắn do phía bệnh viện cấp phát trước lúc quét mã khai báo y tế online.
Những người có yếu tố dịch tễ hoặc biểu hiện nghi ngờ sẽ được tiến hành test nhanh covid 19.
Có kết quả âm tính mới được vào bên trong.
Tại khu vực phòng chờ và hiến máu, các vị trí được bố.
Trí giãn cách, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Bệnh viện Đà Nẵng là đơn vị cung ứng máu cho tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn.
Khi có nhu cầu nhằm phục vụ việc cấp cứu điều trị bệnh nhân.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh kéo dài thời gian qua, các hoạt động hiến máu định kỳ.
Trong cộng đồng tạm dừng cùng với tâm lý lo ngại của người dân đã dẫn đến việc thiếu hụt nguồn máu trầm trọng.
Trong vòng một tháng trở lại đây, nguồn máu thu vào của bệnh viện chỉ đạt từ 50 đến 70% nhu cầu sử dụng.
Do đó để mà chuẩn bị có lượng máu dự trữ cũng giống như cấp cứu cho người bệnh kịp thời.
Thì Bệnh viện Đà Nẵng luôn luôn chủ động trong mọi công việc để mà huy động những cái nguồn máu.
Trước mắt là những cái đội ngũ mà tình nguyện, những cái hội mà hiến máu nóng vẫn cung cấp thường xuyên cái lượng máu.
Để đảm bảo cái nguồn máu cho bệnh viện.
Nhưng bên cạnh đó là để đảm bảo cái nguồn máu liên tục, sợ để thiếu hụt để cấp cứu người bệnh.
Thì chúng tôi cũng luôn luôn kêu gọi những người dân mà có đủ điều kiện về sức khỏe.
Thì cũng hãy cùng chung tay với bệnh viện cũng giống như cộng đồng đăng ký tại bệnh viện Đà Nẵng chúng tôi.
Thì chúng tôi sẽ có những tổ chức sàng lọc và kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Để đảm bảo cái nguồn máu đó là nguồn máu tốt và đưa đến người bệnh.
Phải nói những giọt máu của các anh chị tình nguyện viên vào cái dịp Covid như thế này rất là quý giá.
Bình thường là giọt máu cũng đã quý giá rồi.
Nhưng mà trong thời điểm này là tất cả các hoạt động hiến máu tại cộng đồng đều bị hủy.
Do đó là nhiều bệnh nhân đang.
Đang chờ máu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Trong đợt hiến máu ngày 25 tháng 7 tại bệnh viện Đà Nẵng.
Đã có 300 tình nguyện viên đăng ký tham gia, thu về khoảng 2.000 đơn vị máu.
Đây là lượng máu hết sức quý giá, bổ sung vào nguồn máu dự trữ, phục vụ cho người bệnh.
Tuy nhiên, lượng máu hiện nay vẫn chưa đủ.
Do đó tiếp tục cần sự chung tay của các tình nguyện viên khi hoạt động hiến máu được triển khai.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật.

Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là một thiếu nữ sinh năm 2006.
Quê ở Thanh Hóa, ra huyện Hưng Hòa, Thái Bình để làm việc, xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Nhóm đối tượng hầu hết có tuổi đời từ 16 đến 18 tuổi.
Đã cùng nhau chửi bới đánh đập hành hạ nạn nhân.
Sau đó bắt lột quần áo, chụp ảnh, quay clip.
Hiện công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đưa nạn nhân đi kiểm tra sức khỏe và các vết thương do bị nhóm thanh niên gây ra.
Đồng thời triệu tập những đối tượng có liên quan để phục vụ công tác xác minh.
Điều tra làm rõ theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Đà Nẵng đã thực hiện quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Lâm Mạnh, 27 tuổi, là nhân viên tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế Việt Nam.
Chi nhánh Thanh Khê về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu năm 2020, Mạnh cho khách hàng mượn tiền để đáo hạn khoản vay.
Nhưng khách hàng không trả tiền.
Nên Mạnh vay người sau.
Trả tiền người trước, dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Do cần tiền để trả nợ nên khi tiếp nhận hồ sơ vay của ông Văn Phú Mỹ.
Mạnh đã có ý định thực hiện hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản.
Dù biết ông Mỹ không đủ điều kiện vay tại ngân hàng VIB.
Nhưng Mạnh đã làm khống các giấy tờ.
Đồng thời lợi dụng lòng tin, sự thiếu hiểu biết của khách hàng khi đưa các giấy tờ thủ tục vay.
Mạnh không để ông Mỹ đọc nhằm tránh bị phát hiện.
Sau khi được ngân hàng chấp thuận cho vay.
Mạnh tiếp tục gian dối đưa đơn cho ông Mỹ ký ủy nhiệm chi khi chưa có nội dung.
Và ghi vào số tài khoản đã chuẩn bị sẵn để chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng.
Sau này Mạnh có chuyển cho ông Mỹ 400 triệu để không tố cáo lên ngân hàng.
Với thủ đoạn này, Mạnh đã chiếm đoạt của nhiều người khác số tiền hàng tỷ đồng.
Khoảng 1 giờ sáng nay tại quán karaoke Bằng Lăng Tím thuộc tiểu khu 4 thị trấn Hà Trung.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.

Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 7 gói ma túy tổng hợp đã qua sử dụng.
Một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Kết quả xét nghiệm nhanh cho thấy 8 trên 8 đối tượng bị bắt quả tang đã dương tính với ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Đối tượng cầm đầu ổ nhóm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy này là Dương Thế Phương.
Sinh năm 1990, ở tiểu khu Phong Vận, thị trấn Lèn, huyện Hà Trung.
Tại cơ quan công an, Dương Thế Phương khai nhận đã mua ma túy rồi thuê phòng hát.
Tại quán karaoke Bằng Lăng Tím để tổ chức sử dụng.
Hiện công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Khoảng 10 giờ 30 trưa ngày 25 tháng 7, tại khu vực xưởng tái chế phế liệu.
Tại số nhà 612 đường Trần Văn Tất, phường Tràng Minh, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Bất ngờ xảy ra cháy lớn, khiến tuyến đường Trần Tất Văn bị ùn tắc cục bộ.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Đã điều động lực lượng và 7 xe chữa cháy đến dập lửa.
Nhưng do xưởng tập kết nhiều vật liệu nhựa dễ cháy nên ngọn lửa lan rất nhanh.
Chỉ sau ít phút bao trùm cả diện tích nhà xưởng rộng vài trăm mét vuông.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã cơ bản khống chế được ngọn lửa.
Và triển khai dập lửa những khu vực xung quanh.
Theo báo cáo ban đầu, đám cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, vụ cháy đã khiến phần lớn vật liệu bên trong nhà xưởng bị thiêu rụi.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy đang được xác định do chập điện.
Tại cuộc họp sáng nay 25 tháng 7, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Sẽ quy định thời gian người dân ra đường để kiểm soát dịch Covid-19 trong thời gian giãn cách.
Theo chỉ thị 12 của thành phố.
Thông tin này được đồng chí Phan Văn Mãi nói tại cuộc họp báo cung cấp thông tin tình hình dịch.
và phòng chống Covid 19 trên địa bàn trong sáng nay 25 tháng 7.
Theo ông Mãi, thời gian tới, thành phố siết chặt các quy định giãn cách xã hội.
Người dân tuyệt đối ở nhà, chỉ ra ngoài nếu có công việc thiết yếu.
Thành phố có thể giới hạn việc ra đường theo những khung giờ nhất định.
Chẳng hạn sau 18 giờ sẽ có những công việc nhiệm vụ không được thực hiện.
Chậm nhất vào ngày 26 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ có văn bản hướng dẫn quy định.
Nhóm người thực hiện các nhiệm vụ được ra đường.
Khi việc ra đường bị giới hạn, thành phố sẽ tăng cường cung ứng hàng hóa hỗ trợ.
Người hoàn cảnh khó khăn.
Chính quyền cũng sẽ xử lý tốt hơn các tình huống y tế khẩn cấp mà người dân yêu cầu.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh có quy định sau 18 giờ có những công việc nhiệm vụ.
Không được ra đường, đồng thời sẽ yêu cầu người dân ở khu phong tỏa, khu cách ly.
Chỉ được ra khỏi nhà khi có yêu cầu cấp cứu y tế.
Động thái quyết liệt này nhằm tăng cường đến mức cao nhất các biện pháp phòng chống dịch.
Thông điệp này được ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 đưa ra.
Cũng trong sáng nay 25 tháng 7 tại buổi họp báo.
Từ ngày 31 tháng 5 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh trải qua 55 ngày thực hiện giãn cách.
Theo các cấp độ khác nhau.
Tuy nhiên, con số ca bệnh vẫn gia tăng với biểu đồ theo chiều hướng đi lên.
Chính quyền thành phố thừa nhận đã bỏ lỡ cơ hội thực hiện tình huống 1 về phòng chống dịch.
Và hiện đang dốc toàn lực để xử lý tình huống thứ hai, tức là tiếp tục chỉ thị 16.
Với các biện pháp tăng cường hơn, nâng cao và quyết liệt hơn.
Trọng tâm đó là phải làm sao đảm bảo được cái kỷ cương, giãn cách. Thì để làm điều đó.
Người dân chỉ được phép ra khỏi nhà khi yêu cầu cấp cứu y tế.
Chính quyền tổ chức mang nhu yếu phẩm thiết yếu đến từng nhà hoặc là hình thức đi chợ thay.
Tính đến ngày 25 tháng 7, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã cấp mã QR.
Cho 43 xe ra vào thành phố, cơ bản đáp ứng 70% nhu cầu.
Việc phân luồng giao thông sẽ được tổ chức tùy theo khu vực.
đồng thời cũng sẽ truyền thông
Chỉ với chiếc xe ba gác đơn sơ, đội hình y tế lưu động len lỏi khắp địa bàn lấy mẫu xét nghiệm nhanh Covid-19 cho hàng ngàn trường hợp.
Em cảm thấy cái hành động này rất là thiết thực, yêu cầu là phải lấy mẫu thường xuyên, giống như là một tuần, 2 tuần mình thường lấy vậy để loại ra được những cái trường hợp mà F0, F1 để mình tạm thời có biện pháp đi khoanh vùng truy vết.
Khi mà đi thì tụi em cũng sẽ tổ chức tập trung một bàn ở tại chỗ với điều kiện là không tập trung quá số lượng người theo quy định và tổ chức hai xe để đi vào những cái chỗ như là hẻm nhỏ không vào được.
Cái thứ hai là đến những nhà mà ví dụ như có người già không đi lại được và những bạn có hoàn cảnh khó khăn cũng như là tật nguyền.
Với cách làm này, việc lấy mẫu xét nghiệm được triệt để hơn. Sau mỗi lần lấy mẫu, đội ngũ y tế đều thực hiện khử khuẩn đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, không ít trường hợp chủ nhà từ chối.
Hợp tác xét nghiệm vì e ngại nhân viên y tế tiếp xúc nhiều người. Mỗi lần như vậy phải giải thích cặn kẽ để người dân hiểu rõ hơn.
Vì thời gian tụi em đứng rất là mệt, tại vì tụi em lấy có khi lấy cả buổi sáng và buổi chiều đó rất là mệt.
Tuần trước thì sau khi mà em lấy mẫu cộng đồng xong thì biết tin là chỗ nhà mình thì bị phong tỏa và em phải ở lại trạm y tế.
Thì bên Ủy ban nhân dân phường cũng như bên thanh niên phường cũng hỗ trợ cho em đồ ăn thức uống và những nhu cầu thiết yếu hàng ngày trong cuộc sống.
Em cũng cảm ơn tại vì một phần.
Nào cũng giúp đỡ em để mà em có thể yên tâm trong cái công việc của phòng chống dịch này.
Kết quả của mỗi đợt xét nghiệm nhanh phát hiện không ít trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Tâm lý lo lắng là không tránh khỏi, nhưng tất cả đều bình tĩnh thực hiện các bước phòng dịch theo quy định và tiếp tục duy trì công việc của mình.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã tăng cường lực lượng triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt là tại chợ Phú Thủy.
Chợ Phú Thủy đóng tại đường Lê Văn Phấn, khu phố 7, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Nơi đây tập trung gần 250 gian hàng với nhiều chủng loại hàng hóa khác nhau.
Hàng ngày vào giờ cao điểm từ 8 đến 11 giờ, buổi chiều từ 16 đến 18 giờ, lưu lượng người mua người bán tập trung khá đông.
Điều này không chỉ gây ách tắc giao thông tại tuyến đường này mà còn tiềm ẩn nguy cơ cao lây lan dịch bệnh Covid-19 ra cộng đồng.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận về việc thực hiện giãn cách xã hội toàn tỉnh theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 phường Phú Thủy đã ra quân tổ chức sắp xếp lại hoạt động tại chợ.
Theo đó đã tiến hành lập hai chốt chặn, ngăn rào chắn bố trí một cổng vào và một cổng ra trên tuyến đường này.

Tự vệ phường đảm nhiệm điều tiết hướng dẫn thì mật độ phương tiện lưu thông tại tuyến đường ra vào chợ thông thoáng hơn trước.
Hoạt động mua bán của bà con trở nên nề nếp hơn. Diễn biến dịch bệnh tại địa phương cũng như cả nước thường xuyên được cập nhật tới mọi người dân.
Vì vậy bà con biết và tự nâng cao nhận thức bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Vận động tiểu thương kinh doanh những mặt hàng không thiết yếu tạm nghỉ trong 14 ngày.
Một cái group tiểu thương Phú Thủy để rồi cập nhật tất cả các cái số điện thoại của tiểu thương chúng tôi liên kết với nhau.
Khi có vấn đề gì thì tiểu thương người ta sẽ thông tin.
Chúng tôi lập hai cái tổ giám sát cộng đồng.
Và để mà khi mà có vấn đề gì thì chúng tôi truy vết.
Đêm hôm thì chúng tôi cũng phải thực hiện.
Dưới sự quyết liệt trong lãnh chỉ đạo của các cấp chính quyền, sự đồng tình ủng hộ và ý thức chấp hành của người dân tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Tỉnh Bình Thuận tin tưởng rằng có thể hạn chế tới mức thấp nhất khả năng lây lan dịch Covid-19 trong giai đoạn thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15.
Rạng sáng nay 25 tháng 7, hàng chục thanh niên tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép trên đường Võ Nguyên Giáp đã bị công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận vây bắt.
Khoảng 1 giờ sáng, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện hàng chục thanh niên tụ tập chạy xe máy, nẹt bô bốc đầu so kẻ tốc độ cao.
Và nhiều người đứng cổ vũ hai bên đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Phan Thiết như thường lệ vào khung giờ này mỗi tuần.
Công an thành phố Phan Thiết phối hợp cùng cảnh sát 113 và công an phường Phú Hải, Hàm Tiến và Thiện Nghiệp triển khai các chốt vây bắt.
Khi thấy lực lượng chức năng, nhóm thanh niên tăng ga bỏ chạy tán loạn. Trên đường Nguyễn Thông, công an đã lập sẵn nhiều rào chắn nhiều lớp.
Khi các đối tượng chạy vào liền khóa hai đầu, nhiều quái xế tăng ga bỏ chạy qua chốt đầu liền bị bắt ở chốt thứ hai.
Nhiều thanh niên bị vây ráp hai đầu đã chạy vào các hẻm và quăng xe bỏ chạy.
Công an bắt được khoảng 30 xe máy, trong đó có nhiều xe đã thay đổi kết cấu như đôn dên, xoáy nòng, thay pô.
Một số thanh niên bị đưa về trụ sở làm việc.
Hiện là thời điểm các huyện thành phố trong tỉnh Bình Thuận thực hiện chỉ thị 15.
Khắp nơi ra sức phòng chống dịch bệnh thì một số thanh niên lại tụ tập gây rối trật tự nên sẽ bị xử lý nghiêm.
Trong hai ngày 23 và 24 tháng 7, đồn biên phòng Sông Trăng, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Đã tiến hành bắt giữ một vụ nhập cảnh trái phép và hai vụ buôn lậu trên biên giới.
Tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An, lực lượng phát hiện 10 đối tượng có hành vi nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác tiến hành đưa 10 đối tượng trên về đơn vị để điều tra làm rõ và bàn giao đối tượng.
Về ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín huyện Tân Hưng tiến hành cách ly theo quy định.
Trước đó, đội tuần tra phát hiện xuồng gỗ có 10 thùng giấy không có người trông coi.
Qua kiểm đếm, tổng số tăng vật trên gồm 400 chai thuốc diệt cỏ.
Ngoài ra còn phát hiện thu giữ là 62 nồi cơm điện đã qua sử dụng.
Đồn biên phòng Sông Trăng đã lập biên bản tạm giữ tăng vật vi phạm và tiến hành xử lý theo quy định pháp luật.